Trên đường DT 741 tại đoạn qua thôn Phước Sơn, xã Đức Hạnh, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông khi chiếc xe ô tô tải chở xe máy chuyên dụng đang đổ dốc cùi trò.
Bất ngờ mất lái, lật ngựa khiến một người tử vong tại chỗ, một người bị thương nặng.
Cụ thể, cú lật mạnh khiến phụ xe Dương Hoàng Kha tử vong tại chỗ.
Tài xế chiếc xe tải mang biển kiểm soát 51R 13097, Nguyễn Thành Ngân, 27 tuổi, quê tỉnh Cà Mau.
Bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.
Biển báo giao thông, một hàng dài lan can sắt bên đường bị đè gãy gập.
Chiếc xe tải hư hỏng nặng.
Cảnh sát giao thông công an huyện Bù Gia Mập đã có mặt kịp thời điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.